Thực hiện quy chế phối hợp giữa Ủy ban nhân dân tỉnh và Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Điện Biên, ngày 20 tháng 6 tại trụ sở Ủy ban nhân dân tỉnh, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh và các sở ngành, kế hoạch đầu tư, tài chính, tài nguyên và môi trường đã lắng nghe, trao đổi làm rõ kiến nghị của Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Điện Biên.
Theo ý kiến của Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Điện Biên, thời gian qua, Ủy ban nhân dân tỉnh và một số sở ngành đã quan tâm tạo điều kiện cho doanh nghiệp, Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Điện Biên hoạt động, có nhiều chỉ đạo cụ thể, tháo gỡ khó khăn vướng mắc của cộng đồng doanh nghiệp.
Tuy nhiên, công tác cải cách thủ tục hành chính, thẩm tra hồ sơ dự án của một số sở ngành còn chậm, gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Thừa nhận thực trạng chậm thanh toán vốn các công trình dự án hoàn thành gây khó khăn nhiều mặt cho các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh, ông Lê Văn Quý, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên bày tỏ mong muốn cộng đồng doanh nghiệp chia sẻ khó khăn với địa phương, tiếp tục cộng đồng trách nhiệm cùng địa phương thực hiện các mục tiêu xây dựng Điện Biên ngày càng phát triển.